Vận chuyển gần 59 kg ma túy, đối tượng Nguyễn Mạnh Cường sinh năm 1996 trú tại huyện Bình Xuyên.
Vừa bị công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội bắt quả tang và đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Ra quyết định khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào trưa ngày 2 tháng 8, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Mạnh Cường đang vận chuyển.
Bốn thùng hàng lên xe ô tô Santa Fe biển kiểm soát 88A 602.
Qua kiểm tra, phát hiện bên trong các thùng này chứa ma túy ketamin và ma túy MDMA.
Được ngụy trang trong các túi đựng sữa bột, bánh kẹo và ngũ cốc.
Tổng khối lượng ma túy thu giữ là gần 59 kg, vụ án đang được tiếp tục điều tra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định tạm đình chỉ thực hiện nhiệm vụ.
Đối với Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thái Bình.
Và ba thuộc cấp vì liên quan đến hành vi đánh bạc.
Quyết định tạm đình chỉ bắt đầu được thực hiện từ ngày 23 tháng 8.
Trước đó vào chiều ngày 27 tháng 7, 13 cán bộ Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thái Bình.
Tham gia cổ vũ đội bóng đá nhi đồng tại tỉnh Đắk Lắc.
Tối ngày 28 tháng 7, bốn người thuộc đơn vị này đã bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang.
Khi đang đánh bạc tại một khách sạn.
Ngày 7 tháng 8, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thái Bình đã nhận được quyết định khởi tố bị can.
Đối với bốn cán bộ để điều tra về hành vi đánh bạc do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk gửi.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan liên quan giải quyết theo quy định.
Còn tại tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới vừa tiến hành khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Đối với Trương Văn Phản, Trần Lê Lam Khang, Nguyễn Văn Vũ Linh, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Quốc Tây.
Cùng chú tại huyện Chợ Mới về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 2 tháng 7, Phàn và Khang sau khi đi nhậu về thì nghe tin Gia Huy bị người khác chém gây thương tích.
Nên đã về nhà lấy hung khí rồi rủ thêm Linh và Tây đi trả thù cho Gia Huy.
Khi đến khu vực ấp Hòa Hạ, xã Kiến An thì cả nhóm thấy Nguyễn Văn Quốc Huy và Trần Trọng Duy.
Cùng chú tại xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới.
Tưởng là các đối tượng đã chém Gia Huy nên nhóm của Tây đã chặn lại, dùng hung khí mang theo gây thương tích cho hai nạn nhân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa ban hành quyết định công bố tình huống thiên tai khẩn cấp sạt lở bờ sông Cái Cao.
Và tình huống khẩn cấp có nguy cơ sụt lún, sạt lở bờ sông Cổ Chiên nhằm ngăn chặn hậu quả có thể xảy ra do thiên tai.
Và huy động tổng hợp các nguồn lực để xử lý khắc phục hậu quả.
Theo đó, khu vực sạt lở bờ sông Cái Cao thuộc xã Phú Đức, huyện Long Hồ được công bố ở mức độ sạt lở nguy hiểm.
Gồm ba đoạn với tổng chiều dài 2.610 m.
Khu sạt lở bờ sông Cổ Chiên và sông Long Hồ, đoạn từ bến phà An Bình đến giáp tuyến kè sông Long Hồ.
Do Ủy ban nhân dân tp Vĩnh Long đầu tư thuộc phường 1 thành phố Vĩnh Long có chiều dài 400 m.
Được công bố ở mức độ có nguy cơ sụt lún, sạt lở nguy hiểm.
Tỉnh Vĩnh Long yêu cầu các đơn vị liên quan triển khai các giải pháp nhằm hạn chế thiệt hại.
Về người, tài sản, bảo đảm an toàn sản xuất và dân sinh.
Chiều ngày 28 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Sóc Trăng đã long trọng tổ chức.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Sóc Trăng năm 2023.
Hiện trên địa bàn tỉnh có 68 loại mô hình đảm bảo an ninh trật tự.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được triển khai tại 620 điểm.
Trong đó có 7 loại mô hình điển hình như là mô hình sư sãi, Phật tử tham gia phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội.
Phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội thông qua mạng xã hội Zalo, tiếng loa an ninh, tự phòng, tự quản.
Trong các cơ sở thờ tự, camera an ninh, tổ liên gia tự quản về an ninh trật tự, mô hình 503 có.
Trong khối cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục.
Kết quả, lực lượng công an các cấp đã tổ chức tuyên truyền được 8.040 cuộc, có 192.022 lượt người dự và nghe.
Quần chúng nhân dân đã cung cấp trên 1.000 nguồn tin có giá trị.
Dịp này có 13 cá nhân được nhận kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc của Bộ Công an.
Tập thể và 64 cá nhân được nhận bằng khen.
Công an, bằng khen của Chủ tịch UBND tỉnh và giấy khen Giám đốc Công an tỉnh.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023.
Tại Quảng Nam, hội thao kỹ thuật nghiệp vụ chữa cháy cứu nạn cứu hộ lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Và diễn tập phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ năm 2023 đã được tổ chức tại khu công nghiệp Điện Nam, Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Hội thao kỹ thuật nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở năm 2023.
Thu hút sự tham gia của 20 đội dự thi với gần 300 vận động viên là cán bộ công nhân.
Đến từ các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở thuộc các doanh nghiệp trong khu công nghiệp Điện Nam, Điện Ngọc.
Các đội dự thi tham gia thi đấu nội dung ở hai môn thi đấu gồm tổ chức chữa cháy.
Kết hợp cứu người bị nạn và thi triển khai đội hình phun nước vào hộp tiêu điểm bằng máy bơm chữa cháy.
Những nội dung thi đấu tại hội thao là những kỹ năng thiết thực giúp cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Nâng cao năng lực xử lý tình huống, triển khai đội hình và sử dụng thành thạo phương tiện chữa cháy.
Được trang bị tại cơ sở khi có cháy xảy ra.
Dịp này, Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã phối hợp với Ban Quản lý các khu công nghiệp.
Tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, có huy động nhiều lực lượng tham gia.
Với tình huống giả định đặt ra phù hợp với điều kiện công tác thực tế sản xuất.
Kinh doanh của các doanh nghiệp tại khu công nghiệp.
Vào khoảng 19 giờ tối qua 28 tháng 8, tại khu vực đường Mai Dương, phường Quang Trung.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra một vụ nổ lớn khiến hai người thương vong.
Người dân tại hiện trường cho biết tiếng nổ phát ra từ công ty cổ phần Thiên Phúc.
Chuyên kinh doanh bao bì và thủy tinh y tế.
Theo kết quả xác minh ban đầu, sự cố xảy ra.
nghi do nổ bình khí oxy dạng lỏng.
Nạn nhân tử vong là anh Đinh Văn Hưng, quê ở huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Người bị thương là anh Trần Cao Cư, quê ở Quy Nhơn, Bình Định.
Các cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường để điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Chiều 28 tháng 8, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua thôn 3 xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe tải lấn làn tông thẳng vào hông xe khách lưu thông theo chiều ngược lại.
Lật ngang xuống đường khiến nhiều hành khách trên xe bị thương.
Thông tin ban đầu, chiếc xe tải chưa rõ người điều khiển lưu thông trong điều kiện trời mưa.
Trên quốc lộ 14 hướng đi tỉnh Đắk Nông đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến thôn 3 xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, xe bất ngờ lấn sang làn đường đối diện.
Tông thẳng vào xe khách đang chở hàng chục hành khách lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến chiếc xe khách bị lật ngang sang bên đường.
Nhiều hành khách trên xe bị thương được người dân đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn đã khiến chiếc xe khách hư hỏng nặng, chiếc xe tải hư hỏng phần đầu.
Vụ tai nạn cũng khiến quốc lộ 14 kẹt xe kéo dài.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Trương Văn Phàn, Trần Lê Lam Khang, Nguyễn Văn Vũ Linh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Quốc Tây cùng chú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới về tội cố ý gây thương tích.
Tối ngày 2 tháng 7 năm 2023, Phàn và Khang sau khi đi nhậu về thì nghe tin Gia Huy bị chém gây thương tích.
Nên đã về nhà lấy dao tự chế, cây chĩa ba rồi rủ thêm Linh và Tây đi trả thù cho Gia Huy.
Khi đi đến khu vực ấp Hòa Hạ, xã Kiến An thì cả nhóm đứng chờ.
Thấy Nguyễn Văn Quốc Huy và Trần Trọng Duy cùng chú tại xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới.
Lầm tưởng các đối tượng đã chém Gia Huy nên nhóm của Tây chặn lại.
Dùng hung khí mang theo chém gây thương tích cho Huy và Duy.
Thưa quý vị, là thủ khoa toàn quốc khối A00 với tổng điểm là 29.
Đặt nguyện vọng 1 vào ngành khoa học máy tính của Đại học Bách khoa Hà Nội.
Thế nhưng mà thí sinh này đã không đỗ khi mà xét tuyển nguyện vọng 1.
Và đây không còn là câu chuyện hy hữu.
Ở các kỳ thi năm trước thì câu chuyện 30 điểm vẫn trượt đại học cũng đã khiến dư luận có không ít xôn xao.
Một lần nữa nhìn lại với đa dạng các phương thức xét tuyển của các trường đại học.
Khiến điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông không còn là một lợi thế.
Những năm gần đây, Đại học Bách Khoa là một trường top đầu với nhiều phương thức tuyển sinh.
Trong đó có kỳ thi đánh giá tư duy được.
Nhà trường tổ chức thi riêng, thu hút khá đông thí sinh tham dự.
Nhiều ngành của Đại học Bách Khoa còn bỏ xét tuyển bằng điểm thi tốt nghiệp.
Đây là lý do dễ hiểu để giải thích cho câu chuyện thủ khoa trượt nguyện vọng 1.
Khi biết điểm thì em thấy cũng khá là bất ngờ vì mình trượt nguyện vọng 1 ạ.
Ngành khoa học máy tính thì có chỉ tiêu là khoảng 300.
Chúng tôi cũng cân nhắc tất cả những cái phương thức xét tuyển.
Và làm thế nào để cho cái khả năng đỗ.
Đạt được của các em là cao nhất.
Đấy là cái thuật toán để khi mà chúng tôi làm xét tuyển.
Bởi vì năm nay thì nó có cái khác so với mọi năm về cái phương thức đăng ký của các em.
Như vậy là đã có những sự dịch chuyển và đây là tín hiệu tích cực trong tuyển sinh đại học.
Điều này đúng với mục tiêu đưa kỳ thi Trung học phổ thông về đúng mục đích của nó, chỉ để xét tốt nghiệp.
Và các trường đại học khi đã đưa ra nhiều phương án xét tuyển.
Đã có sự chủ động và phát huy được tính tự chủ.
Cho đến nay là năm thứ ba.
Nhà trường tuyển sinh 6 phương thức xét tuyển.
Và việc đánh giá từng phương thức xét tuyển.
Và duy trì nó cũng như là điều chỉnh chỉ tiêu của các phương thức như thế nào.
Thì nhà trường dựa trên việc phân tích kết quả học tập của các em.
Sau khi vào học ở trường.
Và qua các kỳ thì kết quả trong 3 năm vừa rồi khi thực hiện 6 phương thức.
Thì thấy rằng là chất lượng đầu vào tương ứng với các phương thức khá là đồng đều.
Và đảm bảo được cái sự phù hợp và chất lượng của thí sinh.
Tuy nhiên, có một thực tế đang khiến nhiều chuyên gia giáo dục lo ngại.
Đó là khi các trường sử dụng phương thức xét tuyển kết hợp chứng chỉ tiếng Anh quốc tế.
Cùng điểm hai môn thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các thí sinh ở những thành phố lớn.
Tuy nhiên, với những thí sinh ở vùng nông thôn.
Việc đạt chứng chỉ tiếng Anh không phải là điều đơn giản.
Chúng tôi cũng có thấy được cái phương thức xét tuyển theo trung học phổ thông cộng với IELTS.
Thì nó rất tốt và tạo điều kiện cho các em ở các cái tỉnh thành phố lớn.
Nhưng mà ở các tỉnh phố xa thì các em thiệt thòi.
Ở chỗ các em không có điều kiện học ngoại ngữ.
Cho nên các em buộc phải kỳ thi đánh giá năng lực trung học phổ thông.
Mà cái chỉ tiêu dành cho trung học phổ thông thì lại rất ít.
Cho nên dẫn đến kết quả rất nhiều em có kết quả tốt.
Như vừa rồi có hai em đấy là thủ khoa nhưng vẫn trượt đại học.
Là vì như thế.
Nhiều kỳ thi riêng được tổ chức.
Các trường đại học đã kết hợp với nhau để lấy kết quả xét tuyển.
Khiến ưu thế xét tuyển bằng điểm thi tốt nghiệp giảm.
Trong khi đó, chỉ tiêu tuyển sinh hàng năm đang bị chia nhỏ với nhiều phương thức.
Chỉ tiêu từ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vốn được học sinh ở vùng nông thôn kỳ vọng nhất dần bị thu lại.